Mưa lũ đêm 23 dạng sáng ngày 24 tháng 6 tại Lai Châu đã làm một người tử vong.
Ba người mất tích, 7 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi, hàng chục hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Nhiều điểm hạ tầng giao thông bị sạt lở nghiêm trọng, nhiều diện tích hoa màu bị trôn vùi.
Cùng các công trình thủy lợi bị cuốn trôi vùi dập.
Chỉ một ngày sau trận lũ đi qua, nhiều hộ dân ở nơi đây đã rơi vào cảnh trắng tay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Đến thời điểm này đã có một thi thể nạn nhân là người lái máy của công ty cổ phần đầu tư Trường Thành.
Và giao cho gia đình an táng.
Các nạn nhân xấu số khác hiện vẫn đang được các lực lượng khẩn trương tìm kiếm.
Đồng thời, tỉnh Lai Châu và huyện Mường Tè, Nậm Nhùn đã thực hiện hỗ trợ kịp thời cho các gia đình nạn nhân. Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão của tỉnh đã chỉ đạo làm thứ nhất là huy động.
Lực lượng để tìm kiếm những người mất tích, tập trung lực lượng để là di rời khẩn cấp 27 hộ ra khỏi cái khu vực có nguy cơ sạt lở và bị lũ cuốn trôi rất là cao.
Và song song việc đó, chúng tôi chỉ đạo Sở Giao thông có cái giải pháp để đảm bảo giao thông trong thời gian sớm nhất.
Bản Nà Hừ 1 và Nà Hừ 2, xã Bùm Nưa, huyện Mường Tè là những điểm bị ảnh hưởng khá nặng nề trong trận mưa lũ rạng sáng ngày 24 tháng.
Những mảnh gỗ sót lại, những vật dụng chưa bị lũ cuốn trôi trong những ngôi nhà bị lũ làm đổ sụp đang được người dân của bản tranh thủ nhặt nhạnh.
Chỉ qua một đêm, nhiều hộ dân thuộc hai xã Bum Nưa và Ba Vệ Sủ đã trắng tay.
Họ đang rất cần sự động viên, chia sẻ, giúp đỡ của cộng đồng.
Lúc ban đêm từ 3-4 giờ thì nó cũng mưa lũ nó cũng ít thôi.
Bây giờ là sáng nay là lũ về một phát là không kịp chiến đồ được.
Bây giờ đồn gà cũng trôi hết một nơi rồi. Cả con trâu các thứ.
Tổng thiệt hại do trận lũ tại Lai Châu là trên 30 tỷ đồng.
Hiện các cấp chính quyền địa phương đang nỗ lực khắc phục thiệt hại.
Sắp xếp chỗ ở cho các hộ dân phải di rời, bảo đảm đời sống cho người dân sau lũ.
Sở Giao thông Vận tải đôn đốc các đơn vị quản lý đường bộ và các nhà thầu khắc phục sửa chữa những điểm bị sạt lở.
Đất đường, phân luồng giao thông và sớm nhất có thể thông tuyến quốc lộ 4H đi Mường Tè.